Chiều qua, ngày 8 tháng 10, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 751, đoạn qua phường Hưng Chiến, thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe máy do hai người đàn ông điều khiển chở nhau bất ngờ tông thẳng vào đuôi xe tải, khiến một người chết, một người bị thương.
Toàn bộ hình ảnh vụ tai nạn được camera an ninh ghi lại. Cụ thể, khoảng 16 giờ 15 phút chiều cùng ngày, xe ô tô tải biển số.
chiếc xe máy do hai người đàn ông điều khiển chở nhau bất ngờ tông thẳng vào đôi xe tải kiếm một người chết một người bị thương
Điều khiển chạy với tốc độ cao đã tông trực diện vào phía sau xe tải.
Cú tông mạnh khiến anh Danh tử vong tại chỗ, anh Việt Anh bị thương nặng.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra.